Trung Quốc nâng cảnh báo lũ tại khu vực dọc sông Hoài Hà, miền đông nước này lên cấp cao nhất sau khi mực nước sông vượt mức an toàn.
Trong khi sông Dương Tử sẽ phải đối mặt với nguy cơ tồi tệ nhất khi mà dự báo thời tiết Trung Quốc trong 3 ngày tới vẫn tiếp tục có mưa lớn.
Ủy ban sông Hoài Hà thuộc Bộ Thủy lợi Trung Quốc nâng cảnh báo ứng phó lũ khẩn cấp lên cấp 1, mức cao nhất trong thang 4 cấp.
Sau khi ghi nhận mực nước trên sông Hoài Hà là 29,66 m, vượt qua mức an toàn và có thể đe dọa các công trình đê kè dọc bờ sông.
Dự báo từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 7, mưa lớn tiếp tục trên diện rộng ở Tây Nam, Tây Bắc và Bắc Trung Quốc sẽ làm gia tăng mực nước ở thượng nguồn sông Dương Tử.
cũng như trên thượng nguồn sông dương tử
Nhánh chính của sông là sông Gia Lăng và sông Hán Giang. Đến nay đã có 27 địa phương cấp tỉnh và gần 38 triệu người chịu ảnh hưởng.
Hơn 2,2 triệu người phải đi sơ tán và hơn 140 người chết hoặc mất tích.
Giới chức Trung Quốc đã chi gần 86 triệu đô la Mỹ để khắc phục thiệt hại cho tỉnh Giang Tây, An Huy, Hồ Bắc, Hồ Nam và thành phố Trùng Khánh.